Xin kính chào quý vị và các bạn.
Trong 1 đến 2 ngày tới, nước ta sẽ có mưa lớn diện rộng.
Cụ thể, từ nay đến ngày 28 tháng 9, từ Thanh Hóa đến Quảng Bình có mưa to đến rất to.
Với lượng mưa phổ biến từ 200 đến 400 mm, có nơi trên 450 mm.
Từ nay đến 28 tháng 9, đồng bằng Bắc Bộ và các tỉnh từ Quảng Trị đến Quảng Ngãi.
Có mưa vừa mưa to, có nơi mưa rất to, với lượng mưa từ 50 150 mm, có nơi trên 180 mm.
Nam Trung Bộ, Tây Nguyên và khu vực Nam Bộ có mưa vừa mưa to, có nơi mưa rất to.
Với lượng mưa từ 40 tám mươi mm, có nơi trên 120 mm, tập trung về chiều và đêm.
Từ ngày 26 đến 28 tháng 9, trên các sông ở Nghệ An đến Hà Tĩnh có khả năng xuất hiện một đợt lũ.
Biên độ lũ lên tại thượng lưu các sông từ 2 đến 4 m, tại hạ lưu từ 1.
Trong đợt lũ này, mực nước đỉnh lũ thượng nguồn sông Cả, Nghệ An, sông La, Hà Tĩnh.
Ở mức báo động 1 và trên báo động 1, hạ lưu dưới báo động 1.
Nguy cơ cao xảy ra lũ quét, sạt lở đất ở vùng núi, ngập lụt vùng trũng thấp, ven sông và khu đô thị.
Về nhiệt độ, nền nhiệt sẽ không quá cao.
Cao nhất là khu vực Tây Bắc Bộ, Đà Nẵng đến Bình Thuận và Nam Bộ, mức nhiệt chạm mốc là 33 độ.
Các khu vực còn lại như Đông Bắc Bộ, Thanh Hóa, Thừa Thiên Huế và Tây Nguyên đều không quá 31 độ.
Trên biển, khu vực Bắc Biển Đông.
Bao gồm quần đảo Hoàng Sa, khu vực giữa và Nam Biển Đông, bao gồm quần đảo Trường Sa, Vịnh Bắc Bộ, có mưa rào và rông.
Trong mưa rông có khả năng xảy ra lốc xoáy và gió giật mạnh.
Nhiệt độ hai quần đảo Hoàng Sa và Trường Sa sẽ đều không vượt quá ngưỡng 31 độ.
Khu vực Hà Nội nhiều mây, có mưa, mưa vừa, có nơi mưa to và rông.
Trong mưa rông có khả năng xảy ra lốc sét và gió giật mạnh với nhiệt độ từ 24 đến 31.